Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều qua vùng áp thấp trên khu vực phía bắc của Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến chiều nay, nó chỉ còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục hướng di chuyển về phía đất liền nước ta.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Và khi mạnh lên thành bão, nó sẽ hướng về phía đất liền các tỉnh phía Nam đồng bằng Bắc Bộ.
Cũng như khu vực Bắc Trung Bộ trong khoảng giữa tuần này.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới.
Từ vĩ tuyến 15,5 đến 19,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 110.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trở lại với thời tiết các tỉnh đất liền, mặc dù bão số 6 đã tan đi.
Nhưng trong ngày hôm nay các tỉnh miền Trung tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Vì thế ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Bình Thuận tiếp tục có mưa rào và rông.
Với tâm mưa sẽ là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó khu vực Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế sẽ vẫn là những vùng có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể lên tới từ 100 đến 200 mm.
Nên tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng ở các vùng trũng thấp.
Các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam vẫn tiếp tục diễn ra và sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Tây Nguyên và Nam Bộ lại nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Với gió mùa Tây Nam liên tục hoạt động mạnh.
Vì thế trong ngày hôm nay hai khu vực vẫn có mưa rào và rông trên diện rộng.
Riêng phía bắc của Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây Nam Bộ sẽ là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa.
Mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến từ 27 cho đến 29 độ.
Còn các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Với Bắc Bộ, ngày đầu tuần thời tiết vẫn khá là dễ chịu, không mưa.
Rét ở vùng núi, nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Lạnh ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ từ 20 đến 22 độ.
Nên nếu ra đường lúc này chúng ta vẫn phải mang trong mình chiếc áo khoác nhẹ.
Còn trong ngày hôm nay.
Miền Bắc trời tiếp tục nắng giáo nhưng do nằm trong khối lạnh nên nhiệt độ không cao.
Phổ biến từ 26 cho đến 29 độ.
Tình trạng hanh khô vẫn xảy ra về trưa và chiều.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

xin chào và hẹn gặp lại